không có đỉnh mức cụ thể bởi quy mô trái rộng từ vài chục người lên vài nghìn người

từ việc bán vé trao thưởng check in đến cả quảng bá liên kết
thì chiếc luật cạnh tranh cho các nhà phát triển công nghệ
sẽ là các gói dịch vụ lên động cho từng nhóm sự kiện
những sự kiện mà ít người có thể hoàn toàn là hỗ trợ miễn phí cho các doanh nghiệp nhỏ

gọi là phí quản lý event tức là ngoài phí bán vé mình có thêm phí quản lý

cho nhà doanh nghiệp sự kiện cũng như là cho người tham dự sự kiện
Tối giản nhất những cái quy trình chuyển đổi số.
Mình sẽ có rất là nhiều cái cấp độ tiếp cận khác nhau.
Đều có thể sử dụng được cái quy trình này và có thể ứng dụng.
Thì khi mà mọi người đều có thể sử dụng được cái quy trình chuyển đổi số của doanh nghiệp.
Thì cái tỷ lệ thành công nó sẽ được tăng cao.
Báo cáo thường niên của đơn vị.
ICE trong lĩnh vực sự kiện dự báo.
Chi phí dành cho tổ chức sự kiện, tạo trải nghiệm với nhãn hàng.
Sẽ tăng đến 83% trong năm 2023.
Tuy nhiên, mức tăng này không quá lạc quan đối với nhà tổ chức.
Hay cho đơn vị công nghệ quản lý sự kiện.
Bởi đây phản ánh hệ quả của lạm phát và chi phí nhân sự liên quan.
Viễn cảnh này mở ra cơ hội cho công cụ quản lý tổ chức sự kiện.
Nếu tối ưu hóa được tính năng, tiết kiệm kinh phí cho nhà tổ chức.
Cũng như tăng tính linh hoạt của mô hình hybrid event.
Chiêu thức lừa đảo của tội phạm công nghệ nhằm chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Không còn mới mẻ và đã được cảnh báo rộng rãi trên nhiều phương tiện thông tin truyền thông.
Những năm gần đây.
Tuy nhiên, vẫn xảy ra nhiều trường hợp đáng tiếc.
Khách hàng bị sập bẫy các đối tượng lừa đảo dẫn tới tiền mất tật mang.
Gần đây nhất là câu chuyện đối tượng lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 2,1 tỷ đồng.
Trong tài khoản tiết kiệm online tại một ngân hàng thương mại được hé lộ.
Với thủ đoạn gọi điện cho khách hàng giả danh nhân viên nhà mạng.
Đề nghị hỗ trợ nâng cấp sim điện thoại.
Rồi kích hoạt eSIM, tức SIM điện tử trên điện thoại.
Đối tượng lừa đảo đã chiếm đoạt được quyền kiểm soát SIM điện thoại của khách hàng. Mình phải đặt cái trách nhiệm của các cái bên, ví dụ như là bên nhà mạng chẳng hạn, cái việc chiếm đoạt này người ta thay đổi thông tin người dùng và thay đổi cái chủ tài khoản hay các cái thông tin liên quan á, thì họ quản lý theo một cái trình tự thủ tục như thế nào, có đủ chặt chẽ để bảo vệ khách hàng hay không.
Tại vì hiện nay khách hàng thường giao dịch theo cái phương thức là giao dịch trực tuyến.
Thì với cái cùng một cái số điện thoại đó, khi mà đặt các cái lệnh giao dịch trực tuyến như vậy.
Thì ngân hàng vẫn sẽ thực hiện bình thường.
Họ chỉ đang không biết rằng cái chủ và cái người thực sự đang đưa ra những cái lệnh đó.
Đã không còn là người chủ tài khoản ban đầu.
Mỗi ngân hàng thương mại hiện nay đều có những phương thức bảo mật xác thực các giao dịch khác nhau.
Từ xác thực qua tin nhắn SMS, qua mã OTP, xác thực bằng giọng nói.
Việc đầu tư công nghệ về hệ thống cảnh báo.
Các giao dịch đáng ngờ cũng giúp ngân hàng phát hiện được những nghi ngờ.
Từ đó có những biện pháp ngăn chặn phòng ngừa rủi ro.
Tuy nhiên, đây cũng có thể trở thành lỗ hổng để kẻ gian dễ dàng xâm nhập.
Lấy cắp thông tin khách hàng.
Cái hệ thống bảo mật của ngân hàng thương mại chúng ta là tương đối là chặt chẽ.
Tuy nhiên thì trong thực tế cũng có nhiều lần là chúng ta thấy là.
Cái hệ thống ngân hàng thương mại nó có những cái rủi ro.
Mà khiến cái người gửi tiền bị mất tiền.
Trong đó chúng ta thấy là.
Có những lúc thì do quản lý chúng ta không chặt.
Như vậy thì đối với cái hệ thống mà bảo mật của hệ thống ngân hàng.
Thì chúng ta phải thiết kế khi mà loại trừ những cái bảo đảm những cái nhầm lẫn.
Của các khách hàng, mà nhất là những cái khách hàng mà lớn tuổi.
Nhìn nhận về những sự kiện trên, luật sư tài chính nhận định hiện nay.
Thông tin cá nhân của người dùng đang không được bảo mật đúng cách.
Như số điện thoại, ngày sinh, căn cước công dân, thậm chí địa chỉ nhà, email.
Cũng thường xuyên để lộ trên mạng xã hội.
Qua nhiều kênh khác nhau. Do đó, khi kẻ gian kết hợp thông tin cá nhân.
Và thông tin tài khoản ngân hàng thì nguy cơ người dùng bị mất tiền càng lớn hơn.
Người dân hiện nay đang không có coi trọng cái việc bảo mật thông tin cá nhân của mình.
Mà công khai nó ở nhiều cái trang mạng xã hội, thậm chí là cung cấp cho các cái website.
Mình cũng không có biết rõ cái nguồn gốc.
Và một cái vấn đề nữa đó là khá là chủ quan khi mà nhận được những cái cuộc gọi hay.
Cái tin nhắn như vậy thì mình thực hiện theo mà không có thực hiện cái việc là kiểm tra.
Hay là xác nhận lại với tổng đài của các bên cung cấp dịch vụ mạng di động.
Hoặc là với tổng đài ngân hàng mà được công bố công khai.
Một báo cáo của công ty an ninh mạng quốc tế Kaspersky cho biết.
Tài chính là lĩnh vực hàng đầu tội phạm công nghệ cao đang nhắm tới.
Và trong nửa đầu năm 2022, 1,6 triệu cuộc tấn công giả mạo liên quan tài chính.
Đã được phát hiện và ngăn chặn ở Đông Nam Á.
Do đó người dùng, tổ chức và doanh nghiệp.
Cần liên tục trang bị kiến thức, đề cao sự thận trọng.
Để phòng ngừa các rủi ro lừa đảo có thể xảy ra.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Tuấn Nga xin chào và hẹn gặp lại.